Ban chuyên án thi hành lệnh bắt khẩn cấp thêm 4 đối tượng liên quan.
Các đối tượng này đã nhiều lần mua bán vận chuyển ma túy cho Vi Văn Thế.
Thấy các đàn em trong đường dây bị bắt, Vi Văn Thế tìm cách tẩu thoát.
Và khi đối tượng đang trên đường bỏ trốn sang Lào thì đã bị ban chuyên án bắt giữ tại Nghệ An. Cái khó khăn trong cái chuyên án này là cái chân rết của thằng Vi Văn Thế này thì nó trải dài ra rất nhiều địa phương. Đấy, trong đó có cả những cái đối tượng tận trong Đắk Lắk, mà giữa những cái đối tượng.
Vận chuyển với đối tượng cầm đầu là không hề gặp mặt nhau bao giờ, không hề biết nhau.
Và dưới cái chân rết của thằng Thế thì lại rất nhiều cái đối tượng là cũng không biết nhau.
Mà chỉ là dưới sự chỉ đạo của Thế phân công từng công đoạn một, tách rời.
Do đó mà coi có cái sự là không có cái sự liên kết.
Nên khi mà chúng ta củng cố tài liệu chứng cứ để mà bắt được toàn bộ cái đường dây này là quả là một cái công việc.
Hết là sức khó khăn.
Trong chuyên án này, việc hợp tác trao đổi thông tin với công an khu tự trị dân tộc Choang, Quảng Tây, Trung Quốc là rất quan trọng.
Qua thông tin tài liệu phía bạn cung cấp, lực lượng chức năng Việt Nam đã có những nhận định, nắm bắt rõ ràng hơn.
Về phương thức thủ đoạn phạm tội của các đối tượng bên Trung Quốc và Việt Nam có liên quan trong đường dây.
Từ đó có cơ sở điều tra, xác minh và làm rõ hành vi phạm tội của Vi Văn Thế và các đối tượng đồng phạm.
Từ sự phối hợp với Công an Việt Nam, chúng tôi đã có thông tin những đối tượng liên quan trong đường dây này bên phía Trung Quốc.
Và tháng 3 năm 2018, khi chúng tôi bắt giữ hai đối tượng đều là người bằng tường Trung Quốc, thu giữ 179 bánh heroin.
Thì các đối tượng đều khai nhận đang làm ăn buôn bán ma túy với Vi Văn Thế.
Ngay sau đó, chúng tôi đã có phương án phối hợp với công an Việt Nam để làm sao phải bắt giữ được đối tượng chủ mưu cầm đầu.

Rồi đặc biệt là có cái sự phối hợp rất chặt chẽ của lực lượng công an Trung Quốc.
Tổng đội biên phòng ma túy Quảng Tây thì đã cung cấp kịp thời để trao đổi các thông tin cho chúng tôi.
Để chúng tôi tiến hành cái việc tổ chức bắt giữ đối tượng Vi Văn Thế.
Và cho đến nay thì đối tượng Vi Văn Thế và đồng bọn đã phải khai nhận.
Đã vận chuyển chót lọt sang Trung Quốc số lượng ma túy rất lớn, trên 2.000 bánh heroin.
Và cũng qua cái vụ án này càng khẳng định.
Cái sự phối hợp của lực lượng công an hai nước là hết sức cần thiết và hết sức hiệu quả.
Chuyên án đã huy động tối đa các lực lượng, phát huy tổng hợp thế mạnh của từng đơn vị nghiệp vụ.
Từ Bộ Công an đến Công an tỉnh Lạng Sơn, tạo nên thế trận liên hoàn.
Khiến các đối tượng hoàn toàn bị động, bất ngờ, không kịp tẩu tán tiêu hủy vật chứng.
Và các tài liệu chứng cứ có liên quan.
Chuyên án thành công cũng tiếp tục khẳng định hợp tác trong đấu tranh với tội phạm ma túy giữa Việt Nam và Trung Quốc.
Ngày càng đi vào chiều sâu và đạt hiệu quả theo từng chuyên án được hai bên xác lập.
Thông tin đáng chú ý từ Long An, vì nợ nần nhiều và buồn phiền chuyện gia đình.
Một người mẹ đã dùng dao sát hại đứa con mới chỉ 2 tuổi của mình rồi tự sát.
Cụ thể vào ngày 29 tháng 8, Võ Thị Thanh Hoàng sinh năm 1990.
Trú tại thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương đã dùng dao sát hại con ruột 2 tuổi của mình tại một nhà nghỉ.
Sau đó đối tượng dùng chính con dao này để cắt vào cổ tay tự tử.
Tuy nhiên, người chồng đã phát hiện kịp thời đưa cả hai đi bệnh viện cấp cứu nhưng cháu bé đã không qua khỏi.
Ngày 6 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Long An đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can đối với Hoàng về hành vi giết người.
Tại cơ quan công an, Hoàng đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Thường xuyên lấy trộm vật tư của công ty đem bán, khi bị đồng nghiệp phát hiện, một đối tượng trú tại tỉnh Quảng Nam.
Đã tạt xăng và châm lửa đốt khiến người đồng nghiệp dù may mắn thoát chết nhưng bị thương tích nặng.
Tòa án nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử bị cáo trên về hành vi giết người.
Bị cáo là Nguyễn Duy Khánh, trú tại huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam. Theo cáo trạng, vào ngày 14 tháng 8 năm 2000.
Tại một công ty thuộc địa phận xã Hòa Liên, huyện Hòa Vang.
Sau khi nghe ông Lê Đức Thành cùng quê khuyên bảo về việc Khánh lấy xăng của công ty đem bán.
Không kiềm chế được bản thân, lợi dụng lúc ông Thành ngủ say, Khánh đã dùng xăng tưới lên chăn.
Và nơi ông Thành nằm rồi châm lửa đốt. Hậu quả ông Thành bị bỏng nặng, thương tích 72.
Trước hội đồng xét xử, bị cáo Khánh đã tỏ ra ăn năn về hành vi sai trái của mình.
Và tòa án đã tuyên phạt bị cáo 10 năm tù về tội giết người.
Công an thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc vừa đưa ra quyết định khởi tố đối với Nguyễn Văn Cường.
Trú tại huyện Yên Lạc về hành vi trộm cắp tài sản. Đấu tranh mở rộng vụ án, đối tượng khai nhận.
Đã gây ra hàng loạt vụ đột nhập vào nhà dân trộm cắp tài sản với số tiền lên đến trên 700 triệu đồng.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, vào giữa tháng 7 năm 2018, Nguyễn Văn Cường đã đột nhập vào cửa hàng.
Tạp hóa ở phường Liên Bảo, thành phố Vĩnh Yên, trộm cắp 10 triệu đồng tiền mặt và hàng trăm thẻ cào điện thoại.
Trị giá khoảng 12 triệu đồng. Số tiền trên Hường dùng vào việc tiêu xài cá nhân.
Còn thẻ điện thoại Cường nạp để chơi game. Đấu tranh mở rộng vụ án, Nguyễn Văn Cường khai nhận.
Ngoài vụ trộm cắp trên đã gây ra 5 vụ đột nhập nhà dân trộm cắp tài sản với số tiền trên 700 triệu đồng.
Liên quan đến vụ nổ súng cướp ngân hàng xảy ra vào sáng ngày 5 tháng 9 tại thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa.
Chỉ sau hơn 30 giờ gây án, các lực lượng nghiệp vụ của Công an Khánh Hòa với sự hỗ trợ của.
Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an đã truy bắt được nhóm đối tượng này.
Lúc 10 giờ 19 phút, có hai đối tượng đi vào phòng giao dịch của chi nhánh Vietcombank Khánh Hòa.
Nằm trên đường 2 tháng 4, thị xã Ninh Hòa. Một đối tượng ở bên ngoài sân rút hai khẩu súng đe dọa khống chế bảo vệ.
Đối tượng còn lại trên tay cầm một khẩu súng vào bên trong phòng giao dịch, uy hiếp nhân viên ngân hàng.
Rồi đi thẳng vào bên trong lấy tiền cho vào một bao tải màu trắng mang theo.
Sau khi cướp được tiền, cả hai lên xe tẩu thoát về phía đường Đinh Tiên Hoàng.
Vụ việc xảy ra với tính chất manh động, diễn biến nhanh, khiến các nhân viên và người dân bàng hoàng, lo sợ. Ngay sau khi nhận được.

Trong quá trình đấu tranh. Việc khám nghiệm hiện trường được tiến hành khẩn trương, tỉ mỉ.
Tại hiện trường có một số dấu vết nghi là dấu đạn bắn.
Cơ quan công an thu được một khẩu súng tự chế, một viên đạn.
Hàng chục cán bộ trinh sát, các đơn vị nghiệp vụ tổ chức thu thập thông tin, khoanh vùng các đối tượng nghi vấn.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đến tối ngày 6 tháng 9, Công an tỉnh Khánh Hòa đã xác định được chân dung hai nghi can gây án. Tối mùng 6 tháng 9 thì khi phát hiện các cái đối tượng đang ăn nhậu trên địa bàn thị xã Ninh Hòa thì lực lượng công an đã đưa các cái đối tượng về công an phường Ninh Hiệp, thị xã Ninh Hòa để trực tiếp đấu tranh. Và tại công an phường.